Lực lượng tàu tuần tra của Hải đội 2 phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã triệt phá thành công hai vụ vận chuyển dầu đeo.
Không xuất trình được hóa đơn chứng tử hợp lệ trên biển, thu giữ khoảng 316 lít dầu đeo.
Trước đó vào 10 giờ ngày 5 tháng 5, tàu tuần tra Bộ đội Biên phòng phát hiện tàu cá TG 93518 TS.
Do ông Trần Hữu Tân sinh năm 1980, trú tại Kiểm Phước, Váng Láng, Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Đang vận chuyển khoảng 20 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng Trần Hữu Tân đã không xuất trình được hồ sơ.
Giấy tờ chứng minh nguồn gốc 20.000 lít dầu đeo nói trên.
Tiếp đó vào lúc 13 h ngày 6 tháng 5, tại khu vực biển cách Vũng Tàu khoảng 45 hải lý.
Bộ đội biên phòng kiểm tra phương tiện BV 97979 TS do ông Nguyễn Trọng Trí sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại tỉnh Kiên Giang làm thuyền trưởng, chở khoảng 200.000 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng Nguyễn Trọng Trí cũng đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc khoảng 200.000 lít dầu đeo.
Hiện hai vụ việc trên đang được lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục xác minh.
Điều tra làm rõ vụ việc.